Còn với hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, lô đề, 9 đối tượng vừa bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để xử lý trước pháp luật.
Trước đó, Công an huyện Thạch Thành đã phát hiện đối tượng Phạm Văn Ngọc và Lê Thanh Tùng đều ở thị trấn Vân Du, Thạch Thành đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng.
Mở rộng vụ án, công an huyện Thạch Thành đã vận động 7 đối tượng khác đều ở thị trấn Vân Du, Thạch Thành ra đầu thú về hành vi mua bán trái phép số lô số đề.
Quá trình điều tra xác định tổng số tiền đánh bạc của các đối tượng nói trên khoảng hơn 900 triệu đồng.
Trong số 9 đối tượng bị khởi tố, một đối tượng đã được cơ quan công an cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư.